Ubnd tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị trực tuyến cải thiện môi trường đầu tư.
Nâng cao thứ hạng chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh Quảng Nam giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và công bố thứ hạng chỉ số năng lực cạnh tranh các sở ban ngành và địa phương Quảng Nam năm 2019.
Trong giai đoạn 2015-2019, chỉ số PCI của tỉnh Quảng Nam có sự cải thiện tích cực.
Khi tăng cả điểm số và thứ hạng.
Trong 5 năm liên tiếp, tổng điểm PCI của địa phương này đều đạt trên 61 điểm.
Và năm 2019 đạt mức điểm cao nhất kể từ năm 2006 đến nay với tổng điểm là 69,42 điểm.
Đặc biệt, trong 10 chỉ số thành phần PCI Quảng Nam thì có 3 chỉ số được cộng đồng doanh nghiệp đánh giá cao.
Gồm tiếp cận đất đai, thiết chế pháp lý và an ninh trật tự, tính năng động sáng tạo của chính quyền.
Với số điểm lần lượt là 7,46, 7,73 và 7,.
Kết quả này đã giúp tỉnh Quảng Nam tiếp tục duy trì 5 năm liên tiếp.
Nằm trong nhóm 10 tỉnh thành phố có chất lượng điều hành kinh tế tốt nhất cả nước.
Thời gian tới, tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Nâng cao năng lực cạnh tranh, hỗ trợ khởi nghiệp, nhất là cải cách thủ tục hành chính.
Và đẩy mạnh xây dựng chính phủ điện tử, nâng cao trách nhiệm vai trò của người đứng đầu.
Để cùng đồng hành hỗ trợ doanh nghiệp để họ yên tâm sản xuất.